hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chiều ngày 3 tháng 11, Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng đã chủ trì hội nghị giao ban trực tuyến Ban chỉ đạo thành phố.
Với ban chỉ đạo các quận, huyện, thị xã về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Báo cáo về tình hình dịch, Phó Giám đốc Sở Y tế Nguyễn Cao Cương cho biết.
Hiện thành phố đang có 7 chùm ca bệnh mới phát sinh trong cộng đồng gồm.
Ô Trợ Dừa Đống Đa, Lĩnh Nam Hoàng Mai, Lê Đức Thọ Nam Từ Liêm, An Khánh Hoài Đức.
Ninh Hiệp, Gia Lâm, Sài Sơn và thị trấn Quốc Oai, Quốc Oai, thôn Bạch Chữ, xã Tiến Thắng, Mê Linh.
Về công tác tiêm chủng, đến nay các quận huyện thị xã và các bệnh viện trung ương đã tiêm được hơn 9,7 triệu mũi.
Trong đó có hơn 6 triệu mũi một, đạt 92,4 dân số trên 18 tuổi và 69,5 tổng dân số.
Tiêm được hơn 3,7 triệu mũi hai, đạt 56,8 dân số trên mười tám tuổi và 46,2 tổng dân số.
Kết quả tiêm cho người trên 50 tuổi, tỷ lệ tiêm mũi 1 đạt 79,02% và tiêm mũi 2 đạt 46,9%.
Giám đốc Sở Giáo dục Đào tạo Trần Thế Cương thông tin, đến nay các giáo viên hoàn thành tiêm mũi 1 đạt 97,4%.
Tiêm mũi 2 đạt 72,85%. Có 27 đơn vị trường được chưng dụng làm cơ sở cách ly.
Liên quan đến các f trong đợt dịch thứ tư, khối giáo viên có các f được phân bổ tại các quận huyện Cầu Giấy.
Hà Đông, Hoài Đức, Hoàng Mai, Mê Linh, Quốc Oai, Thanh Oai và Ứng Hòa.
Ngày 31 tháng 10, thành phố thống nhất với tờ trình về việc cho học sinh trở lại trường học sau thời gian tạm dừng phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Sở Giáo dục Đào tạo, việc cho học sinh trở lại trường học phải phù hợp với tình hình thực tiễn, đảm bảo thận trọng.
Lấy địa bàn cấp xã, phường, thị trấn để đánh giá và xây dựng tiêu chí, làm từng bước thận trọng nhằm đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Về sức khỏe cho giáo viên và học sinh. Thời gian vừa.
Sở phối hợp Sở Y tế bàn các giải pháp tiêm vaccine cho học sinh trên tinh thần của Ban chỉ đạo thành phố.
Trước mắt sẽ tiêm vaccine cho học sinh khối lớp 12, 17 tuổi, tiếp theo là lớp 11 và lớp 10.
Lãnh đạo sở cũng kiến nghị tổ chức tiêm cho học sinh cấp trung học phổ thông tại trường để tránh bỏ sót các trường hợp.
Phó Chủ tịch Hà Nội Chử Xuân Dũng nhấn mạnh, thành phố có nguy cơ bùng phát dịch COVID-19 do số lượng người đến về gia tăng.
Tâm lý chủ quan của người dân khi đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Tối ngày 3 tháng 11, lực lượng công an tại nhiều phường của thành phố Hà Nội đã liên tục ra quân để nhắc nhở.
Yêu cầu các cửa hàng kinh doanh ăn uống đóng cửa sau 21 giờ theo quy định mới.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, ngày 1 tháng 11, UBND tp Hà Nội đã triển khai kế hoạch số 243 KHUBND.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trong đó, yêu cầu đối với các nhà hàng.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, trừ các cơ sở kinh doanh rượu bia, bia hơi, được bán hàng tại chỗ.
Hoạt động không quá 50 công suất chỗ ngồi, đảm bảo giãn cách, chủ nhà hàng và nhân viên phải tiêm đủ liều vaccine.
hoặc đã khỏi bệnh covid mười chín.
Yêu cầu các cửa hàng, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống đóng cửa trước 21 giờ hàng ngày.
Đa phần các cửa hàng không nhận thêm khách từ 21 giờ nhưng vẫn duy trì lượng khách ngồi trong quán bởi nhiều khách còn đang ăn dở.
Lực lượng công an đã phải liên tục ra quân nhắc nhở.
Yêu cầu chủ kinh doanh ký cam kết thực hiện nghiêm quy định.
Thông tin với phóng viên, cán bộ công an phường Cửa Đông Hoàn Kiếm cho hay.
Thời điểm 20 h 30 phút, đơn vị đã phải nhắc nhở người dân đóng cửa theo đúng khung giờ quy định.
Tới 21 giờ, đơn vị vẫn tiếp tục tuần tra lại để đảm bảo các hộ kinh doanh đã chấp hành.
Từ ngày 31 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11, số ca mắc COVID-19 tại các tỉnh miền Tây đã vượt mốc 2.000 ca trên một ngày.
Trong đó, tốc độ tăng bất thường số ca mắc mới trong cộng đồng tới các tỉnh Kiên Giang, Bạc Liêu, An Giang, Tiền Giang rất đáng lo ngại.
Theo số liệu do Bộ Y tế công bố, ngày 30 tháng 9 năm 2021, số ca nhiễm COVID-19 của cả khu vực miền Tây Nam Bộ là
Trong đó ba tỉnh Cà Mau, Sóc Trăng và Hậu Giang không có ca mắc mới.
Tuy nhiên, chỉ một tháng sau, ngày 31 tháng 10, số ca nhiễm tại 13 tỉnh thành miền Tây đã tăng lên.
Hai hai mươi chín ca, cao hơn gấp 4 lần so với cuối tháng trước và vượt mốc 2.000 ca nhiễm trên một ngày kể từ khi có dịch.
Đáng lo ngại, 2 ngày tiếp theo, mùng 1 và mùng 2 tháng 12, số ca mắc mới tiếp tục vượt mốc 2.000 ca.
Trong đó, nhiều ca nhiễm trong cộng đồng khiến công tác phòng chống dịch bệnh tại các địa phương trong khu vực càng thêm khó khăn.
Ngoài các tỉnh tăng cao liên tục trong 3 ngày qua như Bạc Liêu bình quân 371 ca trên một ngày, Kiên Giang 392 ca trên một ngày.
Thì tại các địa phương khác, dịch bệnh cũng bắt đầu lan rộng.
Thành phố Cần Thơ ghi nhận gần 150 ca mắc mới mỗi ngày, cá biệt có ngày ghi nhận hơn 430 ca.
Bác sĩ Trần Thanh Thảo, Giám đốc Sở Y tế Tiền Giang cho biết, ngày 30 tháng 10, tỉnh ghi nhận 223 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có gần 100 ca cộng đồng.
Nghiêm trọng nhất, các ổ dịch xuất hiện tại nhiều doanh nghiệp có số lượng công nhân đông và di chuyển phức tạp.
Dễ dẫn đến ổ dịch mới sẽ tiếp tục phát sinh trong cộng đồng.
Các huyện Châu Thành, Cái Bè, Gò Công Đông và thành phố Mỹ Tho đang có diễn biến dịch phức tạp nhất.
Trong đó huyện Châu Thành từ ngày 19 tháng 10 đến nay, số ca mắc mới tăng cao.
Số ca mắc trung bình 7 ngày gần nhất tăng đến 400 linh so với thời điểm nửa đầu tháng mười.
Tại thành phố Mỹ Tho, huyện Cái Bè, so sánh tương tự tăng hai trăm tám.
Ông Trần Quang Hiền, Giám đốc Sở Y tế tỉnh An Giang cho hay.
Trong ngày hai tháng 11, tỉnh ghi nhận 314 ca mắc mới.
Trong đó có đến 109 ca cộng đồng.
Diễn biến dịch đang lây lan nhanh tại thành phố Long Xuyên và các huyện Chợ Mới, Phú Tân, Tri Tôn.
Chỉ trong 5 ngày từ ngày 28 tháng 10 đến ngày 3 tháng 11, tỉnh ghi nhận hơn 1.400 ca mắc mới.
Tại Cà Mau, những ngày qua, dịch COVID-19 lây lan nhanh, nhiều ổ dịch mới đồng loạt xuất hiện trong cộng đồng.
Ngày 1 tháng 11 có 26 ca cộng đồng, nhưng đến ngày hai tháng 11 nhảy vọt lên 102 ca.
Theo ông Nguyễn Văn Dũng, Giám đốc Sở Y tế Cà Mau, 101 xã phường thị trấn của tỉnh đều ở cấp độ dịch từ vàng đến đỏ.
Dịch bệnh diễn biến khó lường, tốc độ lây lan nhanh.
Nhiều ổ dịch mới đã xuất hiện ở các huyện U Minh, Trần Văn Thời và Đầm Dơi.
Liều vaccine phòng covid mười chín, nhiều trang thiết bị cùng các đội chi viện từ thành phố.
Hồ Chí Minh đã đến hỗ trợ.
trong ngày một tháng mười một tỉnh mật liêu đã đưa ra một liều vaccine phòng covid mười chín
Sau khi thực hiện các biện pháp nới lỏng giãn cách xã hội, một số tỉnh thành phố khu vực Tây Nam Bộ.
Đã ghi nhận số mắc trong cộng đồng gia tăng.
Tại Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tăng nhanh, khiến tỉnh này phải nâng cấp độ dịch từ 2 lên cấp 4.
Theo cập nhật từ Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bạc Liêu, số ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng tại tỉnh này.
Trong những ngày qua đang được ghi nhận ở mức ba con số.
Các biện pháp phòng chống dịch đang được địa phương quyết liệt triển khai.
Đồng thời tỉnh cũng đang nhận được sự hỗ trợ về nhân lực, vật lực từ nhiều tỉnh thành, đơn vị, cá nhân.
Chia sẻ cùng phóng viên báo Sức khỏe và Đời sống, tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết.
Diễn biến dịch covid mười chín tại tỉnh Bạc Liêu đang hết sức phức tạp khi nhiều chùm ca bệnh trong cộng đồng.
Không rõ nguồn lây, không kịp truy vết, trong khi đó tỷ lệ bao phủ vaccine tại tỉnh này còn thấp.
Nếu không khống chế kịp thời, sẽ có nguy cơ bùng phát lớn.
Bạc Liêu hiện đang phải chống dịch cấp tốc, huy động mọi nguồn lực để khống chế nhanh nhất có thể.
Cần tăng cường năng lực xét nghiệm, phải tính toán tăng thêm số dường bệnh tại cơ sở điều trị.
Hoạt động của trạm y tế lưu động, phương pháp cách ly F1 để tránh lây nhiễm chéo.
Hiện tỉnh Bạc Liêu đang nhận được nhiều sự hỗ trợ từ các doanh nghiệp, bệnh viện như máy thở.
Xe tiêm chủng lưu động, chạm chiết nạp oxy, trang thiết bị máy móc điều trị covid mười chín, phương tiện phòng hộ.
Ngoài ra, Bệnh viện Chợ Rẫy cũng đã chia sẻ 35 liều vaccine AstraZeneca và 18 liều vaccine Pfizer.
Bệnh viện Thống nhất chia sẻ 5 liều AstraZeneca cho tỉnh Bạc Liêu.
Hai máy xét nghiệm pcr cùng các chuyên gia của bệnh viện Chợ Giấy cũng đã đến và thiết lập trạm xét nghiệm.
Tại trung tâm y tế thị xã Giá Rai và trung tâm y tế huyện Phước Long.
Cùng với đoàn tri viện từ Chợ Giấy, Sở Y tế tp hcm đã cử 12 y bác sĩ Bệnh viện Nguyễn Tri Phương.
Do giám đốc bệnh viện dẫn đầu tri viện Bạc Liêu.
Ngoài ra, thuốc đặc trị covid mười chín, đoàn mang theo 14 loại trang thiết bị y tế cần thiết.
Trong điều trị và chăm sóc bệnh nhân nặng.
Do tình hình dịch COVID-19 trên địa bàn đang ở cấp độ 3, vùng nguy cơ cao.
Ngoài các biện pháp ứng phó tương ứng, tỉnh Đắk Lắk sẽ tăng tốc tiêm bao phủ vaccine cho người dân trên địa bàn.
Thành phố Buôn Ma Thuột hiện là điểm nóng về dịch bệnh của tỉnh Đắk Lắk với trên 1.047 trường hợp trong 14 ngày vừa qua.
Địa phương đã ghi nhận thêm 457 trường hợp mắc mới, trong đó có trên 435 ca bệnh ngoài cộng đồng.
Để góp phần ngăn chặn làn sóng lây nhiễm trong cộng đồng.
Thành phố Buôn Ma Thuột đang tăng tốc tiêm vaccine phòng COVID-19 cho người dân từ 18 tuổi trở lên.
Và phấn đấu 100% dân số từ 18 tuổi trở lên của thành phố được tiêm một mũi vaccine phòng COVID-19 trước ngày 5 tháng 11.
Tỉnh Đắk Lắk là một trong những địa phương có tỷ lệ tiêm chủng thấp của cả nước.
Trong 1.362.176 người trên 18 tuổi chỉ có 9,11% người tiêm đủ 2 mũi.
Tính đến ngày 30 tháng 10, tỉnh Đắk Lắk đã được phân bổ hơn 1 triệu liều vaccine phòng COVID-19 từ Trung ương.
Tỉnh đang huy động tổng lực để tiêm chủng nhằm nâng cao độ bao phủ vaccine trên toàn tỉnh.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk, dự kiến.
Khoảng giữa tháng 11, tỉnh Đắk Lắk tiếp tục tiếp nhận vaccine từ Bộ Y tế.
Lượng vaccine này sẽ ưu tiên cho các địa phương dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Và các huyện có ổ dịch phát sinh nhằm đẩy nhanh tiến độ bao phủ vaccine ở vùng nguy cơ cao.
Cắt đứt các nguồn lây truyền và sớm khống chế dịch bệnh trong cộng đồng.
Tại Quảng Nam, ghi nhận thêm nhiều ca bệnh mới tại nhiều địa phương.
Trong đó có nhiều ca bệnh trở về từ vùng có dịch.
Tối ngày 3 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Quảng Nam cho biết.
Trong ngày tại địa phương này ghi nhận thêm 90 ca bệnh covid mười chín.
Trong đó 73 ca tại huyện Nam Trà My, Trà Cang 13 ca, Trà Gion 5 ca, Trà Dơn 6 ca.
Trà Leng 7 ca, Trà Linh 7 ca, Trà Mai 8 ca, Trà Nam 7 ca, Trà Tập 9 ca, Trà Vân 8 ca, Trà Vinh 3 ca.
Đều là đối tượng đã được giám sát, cách ly từ trước.
Trong số 73 ca bệnh mới, 68 ca là học sinh trường phổ thông dân trùng nội chú Nam Trà My.
Tại huyện Núi Thành ghi nhận 6 ca bệnh, gồm 2 ca bệnh là đối tượng F1 đã được giám sát, cách ly từ trước.
Tại Tam Hiệp và Tam Mỹ Đông.
Hai ca bệnh về từ tp hcm đã được giám sát, cách ly ngay khi về địa phương.
Tại Tam Anh Nam và Tam Hải.
Ca bệnh đang điều tra nguồn lây tại Tam Hiệp và thị trấn Núi Thành.
Tại huyện Núi Ninh có 3 ca.
Gồm hai bệnh nhân về từ tp hcm đã được giám sát, cách ly ngay khi về địa phương, xã Tam Dân.
Một ca bệnh về tự do từ Campuchia đã được giám sát cách ly xã Tam Lãnh.
Ba ca bệnh tại Phước Sơn gồm 2 ca bệnh tại Phước Chánh là đối tượng đã được giám sát, cách ly tập trung từ trước.
Một ca bệnh lấy mẫu sàng lọc cộng đồng tại thôn 3 Phước Lộc.
Bốn ca bệnh tại phường Cửa Đại, thành phố Hội An có yếu tố dịch tễ liên quan đến ca bệnh đã công bố ngày 27 tháng.
hai ca bệnh là f một
Ca bệnh là F1 lấy mẫu lần hai tại phường Phước Trạch.
Hai ca bệnh là F2 chưa được giám sát cách ly.
F1 lấy mẫu lần một âm tính.
Một ca bệnh tại thôn Vĩnh Nam, Duy Vinh, Duy Xuyên là đối tượng F1 đã được giám sát cách ly tập trung từ trước.
Chùm lây mới tại thành phố Phủ Lý, tỉnh Hà Nam tiếp tục phát sinh nhiều trường hợp dương tính.
Nâng tổng số ca mắc COVID-19 trong đợt dịch này là vượt con số 1.000.
Tối ngày 3 tháng 11, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hà Nam.
Công bố thêm 11 trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Trong đó có 9 ca phát hiện ở thành phố Phủ Lý và 2 trường hợp ở huyện Thanh Liêm.
Báo cáo của CDC Hà Nam cho thấy diễn biến dịch tại tỉnh này vẫn phức tạp.
Điều đáng lo ngại, chùm lây mới phát hiện tại thôn 6 xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý.
Đã ghi nhận thêm 12 trường hợp mắc covid mười chín.
Hiện tại còn một số mẫu gộp nghi dương tính liên quan đến ổ dịch này.
Để khoanh vùng dập dịch, trong 3 ngày qua.
Lực lượng chức năng đã lấy mẫu xét nghiệm toàn bộ trên 500 hộ dân.
Với 1.507 nhân khẩu ở thôn 6.
Duy trì các chốt kiểm soát đặt trên các trục đường ra vào thôn để kiểm soát các yếu tố dịch tễ.
Ủy ban nhân dân thành phố Phủ Lý cũng ra quyết định tạm dừng họp chợ Phú Vân.
Từ ngày 3 tháng 11 do một quán bán tạp hóa gần chợ liên quan dịch tễ đến ca bệnh này.
Như vậy, trong đợt dịch mới diễn ra từ ngày 19 tháng 9 đến nay.
Tại Hà Nam đã ghi nhận 1 mười một ca bệnh mắc covid mười chín.
Dịch đã lan từ thành phố Phủ Lý ra toàn bộ các huyện thị thuộc tỉnh này.
Đến nay đã có 727 ca mắc covid mười chín tại Hà Nam được điều trị khỏi bệnh và ra viện.
Các bệnh nhân còn lại đang được điều trị tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Bệnh viện giã chiến số 1 tỉnh và các cơ sở y tế trên địa bàn.
Hà Nam hiện không có bệnh nhân tử vong vì covid mười chín.
Toàn tỉnh cũng đang cách ly 1.618 trường hợp F1.
Gồm cả cách ly tập trung và cách ly tại nhà.
Ngày 3 tháng 11, tại tỉnh Hải Dương ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính SARS-CoV-2.
Ở thị xã Kinh Môn và huyện Tứ Kỳ, Gia Lộc.
Lực lượng chức năng tại huyện thị này đã cho hơn 10.000 học sinh.
Các bậc tiểu học, mầm non, trung học cơ sở tạm dừng đến trường.
Năm trường hợp tại thị xã Kinh Môn gồm ông LVL 60 tuổi, ông BVH 60 tuổi.
Bà HTM, 54 tuổi, anh VVK, 45 tuổi và anh PVQ, 45 tuổi.
Trong số này.
Bốn trường hợp có yếu tố dịch tễ tiếp xúc với ca bệnh trở về địa phương từ Lạng Sơn.
Sau khi tiếp nhận thông tin.
Ban chỉ đạo phòng chống covid mười chín thị xã Kinh Môn ra soát truy vết, lấy mẫu xét nghiệm người liên quan.
Qua giả soát, lực lượng chức năng thị xã Kinh Môn bước đầu xác định có 37 trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh.
Hai trường hợp ghi nhận tại huyện Tứ Kỳ là bà NTL, 61 tuổi, chú tỉnh Đồng Nai.
Và cụ BTB sinh năm 1935, chú xã Chí Minh.
Cả hai bệnh nhân này.
Tiếp xúc gần với người thân là f trở về từ Đồng Nai thăm gia đình.
Hai trường hợp tại huyện Gia Lộc là bà TTM, 59 tuổi và anh BXP, 27 tuổi, cùng chú xã Đức Dương.
Trước đó ngày 31 tháng 10.
Cả hai bệnh nhân này cùng một số người khác từ tp hcm về quê và được hướng dẫn cách ly tại nhà.
Trước diễn biến mới của dịch bệnh, huyện Tứ Kỳ cho gần 5 học sinh.
Mầm non, tiểu học, trung học cơ sở tại xã Chí Minh, thị trấn Tứ Kỳ và trường trung học cơ sở.
Phan Bội Châu tạm dừng đến trường.
Huyện Gia Lộc cho 1.700 học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở ở xã Đức Sương tạm dừng đến trường do có học sinh là F2.
Trong khi đó, thị xã Kinh Môn cũng cho gần 4 học sinh mầm non, tiểu học và trung học cơ sở dừng đến trường.
Phong tỏa nhà hàng tuần rươi vì có f đến ăn.
Cũng trong ngày 3 tháng 11, Ubnd phường Tân Bình, thành phố Hải Dương đã tạm thời phong tỏa nhà hàng Tuần Dươi.
Địa chỉ trên đường Trường Trinh do có f.
Quê Phú Thọ từng đến ăn. Trước đó tối ngày 30 tháng 10, anh DMT sinh năm 1975 ở thành phố Việt Trì, Phú Thọ, cùng anh NTG đến ăn tại nhà hàng Tuấn Dươi.
Tại đây, cả hai ăn tối cùng ba người bạn khác trú tại thành phố Hải Dương.
Sau bữa cơm tối, anh DMT đi ô tô riêng rời thành phố Hải Dương về Phú Thọ.
Đến sáng ngày 3 tháng 11, anh DMT được xác định mắc covid mười chín.
Lực lượng chức năng thành phố Hải Dương xác định có 7 F1 liên quan đến ca bệnh này.
Trong đó có ba nhân viên của nhà hàng Tuần Dươi.
Tính từ 27 tháng 7 đến nay, tỉnh Hải Dương đã ghi nhận 185 ca mắc covid mười chín.
Thời gian gần đây, nhiều ca nhiễm tại tỉnh Hải Dương là người từ các tỉnh phía Nam trở về quê.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại